Liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra tại nút giao thông cầu vượt Khắc Mức, ngã ba Huế.
Thuộc thành phố Đà Nẵng vào tối ngày 1 tháng 10 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phùng Văn Song, 35 tuổi, quê tỉnh Nghệ An.
Về hành vi vi phạm quy định về giao thông đường bộ.
Theo kết luận điều tra, vào thời điểm trên, tại cầu vượt ngã ba Huế đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe máy.
Trong lúc người dân đang hỗ trợ đưa người bị thương đi cấp cứu.
Thì Phùng Văn Song điều khiển xe ô tô 16 chỗ đi từ hướng quận Cẩm Lệ về quận Thanh Khê.
Có sử dụng rượu bia, không làm chủ tay lái, không chú ý quan sát nên đã gây tai nạn giao thông.
Tông vào ba xe mô tô và xe máy điện.
Chưa dừng lại, song tiếp tục đánh lái sang trái cố.
Gắng né tránh và sau đó đánh xe sang phải để cho xe vào lề.
Thì tông vào đuôi một xe máy và xe ô tô đang lưu thông phía trước, tạo nên một vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Tổng tỷ lệ thương tích của ba nạn nhân liên quan là 37% và tài sản thiệt hại là hơn 188 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, Song thừa nhận hành vi phạm tội của mình.